Một đường dây ma túy liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 22 bánh heroin.
Đó là Giàng A Sáng, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Quốc tịch Trung Quốc thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách.
Theo địa điểm đã thống nhất với giá tiền công là 20 triệu đồng.